Theo báo cáo nhanh của Bộ Y tế, từ ngày 27 đến ngày mùng 3 Tết, mỗi ngày các bệnh viện đều tiếp nhận hàng nghìn nạn nhân tai nạn giao thông, hàng trăm trường hợp cấp cứu do đánh nhau và hàng trăm trường hợp nhập viện do pháo nổ.
Tính đến sáng ngày mùng 3 Tết Kỷ Hợi, ngoài việc tiếp nhận gần 275 trường hợp đến khám cấp cứu do pháo nổ, các bệnh viện trong cả nước còn tiếp nhận 3.442 người phải đến cấp cứu sau khi đánh nhau.
Trong đó, hơn 1.800 trường hợp phải điều trị nội trú sau khi đánh nhau và 11 trường hợp đã tử vong.
Cũng như nhiều năm trước, dịp nghỉ Tết Nguyên đán năm nay, số nạn nhân tai nạn giao thông nhập viện vẫn chiếm đa số.
Trong gần 6 ngày nghỉ Tết, có ít nhất 117 trường hợp đã tử vong do tai nạn giao thông.